Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh cuối mùa suy yếu lệch đông.
Với đới gió đông đến đông nam đưa ẩm từ ngoài khơi vào, tiếp tục mang đến cho các tỉnh thành.
Phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, trạng thái nhiều mây, về đêm và sáng sớm có lúc lất phất mưa nhỏ.
Tuy nhiên, ban ngày thì trời tạnh giáo mát mẻ với nhiệt độ trên các khu vực được dự báo.
Sẽ giao động từ 26 cho đến 29 độ.
Trong khi đó ở phía Tây Bắc Bộ ngày mai có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày ở đây giao động.
Trong khoảng từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 35 độ.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ một vài nơi thuộc khu vực Lai Châu, Điện Biên cũng như Sơn La.
Ở miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, đêm nay và ngày mai.
Cũng chịu ảnh hưởng yếu của khối khí lạnh cuối mùa lệch đông, vì thế trời nhiều mây.
Có lúc có mưa nhỏ. Những cơn mưa nhỏ này tập trung chính ở vùng ven biển.
Trưa chiều mai trời chuyển tạnh giáo.
Và có nắng, nhiệt độ chiếu mải Thanh Hóa duy trì trong khoảng từ 29 độ.
Khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh nhiệt độ giao động từ 30 đến 32 độ.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Bình Thuận, ngày mai có nắng từ sáng và duy trì suốt cả ngày.
Trong đó Quảng Bình đến Bình Định vẫn là những vùng có nắng mạnh và nóng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Riêng một số nơi ở phía Tây có nhiệt độ trên 36 độ.
Còn vùng từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ phổ biến 32 ba mươi bốn độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong những ngày nắng mạnh.
Trời có nắng từ sáng và duy trì tới khoảng 17 giờ chiều.
Khiến cho nền nhiệt ở Nam Bộ và Tây Nguyên đều bị đẩy lên ngưỡng cao từ 34 đến 37 độ.
Cục bộ có nơi trên 37 độ.
Trên biển, các khu vực biển từ Bắc vào Nam đều có được tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến đông nam cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.